Qua thời gian theo dõi, vào khoảng 20 giờ 40 phút tối qua 14 tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang đã ập vào bắt quả tang Lưu Khải Điền, 38 tuổi, đang nhận tiền cá độ bóng đá qua mạng của con bạc tại nhà riêng ở số 59/2, đường Lạc Hồng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã tạm giữ số tiền trên 50 triệu đồng, một máy vi tính và nhiều sổ sách có liên quan.
Qua kiểm tra thiết bị máy tính đang nối mạng internet, lực lượng công an đang phát hiện Điền đã nhận kèo cá độ bóng đá của nhiều con bạc với số tiền hàng chục triệu đồng ở các trận đấu vòng chung kết World Cup và các trận đấu ngoại hạng khác trên tài khoản của một trang web chuyên dùng để đánh bạc trực tuyến do Điền quản lý.
Trong đó các con bạc ăn thua trực tiếp với Điền thông qua các trận đấu với số tiền cá cược từ 500.000 đồng đến vài triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra, mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.